Công nhân mỏ là công việc đặc thù, làm việc trong môi trường khó khăn, nguy hiểm.
Chính vì vậy, trong thời gian qua, Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam đã cố gắng đầu tư máy móc, công nghệ, giảm thiểu tối đa vất vả cho công nhân của ngành.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Ninh nhân kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống công nhân vùng mỏ, truyền thống ngành than.
Với điều kiện làm việc trong những môi trường rất khắc nghiệt như thế này thì có thể nói công nhân ngành than là một trong những ngành nghề rất vất vả.
Và trong thời gian qua thì lãnh đạo Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam cũng đã có rất nhiều chính sách để có thể nâng cao được đời sống cho công nhân viên của ngành.
Hiểu được sự vất vả của công nhân, những người làm việc dưới hầm lò 8 tiếng một ngày, 5 ngày một tuần.
Nhiều năm qua, việc đầu tư trang thiết bị máy móc kỹ thuật, song song với đó là nâng cao năng lực, chất lượng của công nhân lao động ngành than đã có nhiều chuyển biến.
Cụ thể là chiến lược giảm lao động phổ thông, tăng lao động kỹ thuật của tập đoàn.
Các đơn vị ngành than thực hiện rất tích cực. Hiện số lượng lao động kỹ thuật của Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam đã tăng lên gần 70%, lao động phổ thông đã giảm xuống còn 25%.
Đây là một trong có thể nói là một cái cơ bản nhất và cái quan trọng nhất của tập đoàn, đó là đầu tư đổi mới công nghệ và thiết bị để đảm bảo làm sao là cho người lao động là ít vất vả hơn và năng suất lao động tăng lên nhiều hơn.
Và sau đó là.
Tập đoàn cũng tiếp tục quan tâm đến những chế độ đãi ngộ cho cán bộ công nhân của tập đoàn, nhất là công nhân lò.
So với trước đây thì công nghệ thô sơ, ví dụ như công nghệ XY, giá XY rồi giá xích thì chúng tôi áp dụng cái cơ giới hóa đồng bộ này vào thì chúng tôi đã giảm thiểu được cái sức lao động của lao động công nhân trực tiếp.
Cùng với việc tăng lao động kỹ thuật, giảm lao động phổ thông thì các phương tiện máy móc, công nghệ cũng đang được đầu tư lớn, hiện đại.
Để đáp ứng yêu cầu sản xuất ngày càng cao, đi đôi với đó là tăng cường công tác an toàn lao động, phòng chống cháy nổ cho công nhân.
Hiện tất cả các mỏ đều có báo an toàn, thiết bị cứu nạn, công tác giáo dục an toàn lao động cho công nhân luôn được đặt lên hàng đầu.
Chính vì sự quan tâm đó mà tinh thần làm việc của công nhân lao động ngành than vẫn luôn được giữ vững bất chấp những khó khăn.